Thưa quý vị khán giả, táo bón ở trẻ là vấn đề hầu như cha mẹ nào cũng từng phải đối mặt.
Nhiều cha mẹ cảm thấy lo lắng vì không có đủ kiến thức, kinh nghiệm để giải quyết vấn đề này.
Vậy làm thế nào để trẻ không bị táo bón?
Sau đây sẽ là giải đáp của chuyên gia y tế đến từ hệ thống phòng khám dinh dưỡng Nutrihome.
Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, thì tình trạng táo bón ở trẻ nhỏ cũng thường là nỗi lo lắng của các cha mẹ.
Vậy bác sĩ có thể cho biết là những cái biểu hiện của tình trạng táo bón ở trẻ nhỏ là gì ạ? Đầu tiên chúng ta cần quan tâm đó là cái tính chất phân của một đứa trẻ. Nếu như một đứa trẻ ở tuổi bú mẹ, bạn đi phân có vẻ đặc hơn, đặc nhưng chưa thành khuôn thì cũng có thể gọi là táo bón. Còn đối với một đứa trẻ ở lứa tuổi ăn dặm, phân thành khuôn thì đã gọi là táo bón. Còn đối với đứa trẻ ở tuổi lớn hơn 2 tuổi, 3 tuổi thì phân thành khuôn vẫn gọi là bình thường.
Phân con táo bón khi nó đã thành những cái khối cứng, nứt nẻ hoặc là những viên tròn nhỏ.
Thì dựa vào cái tính chất phân là cái điều kiện đầu tiên mà mình nghĩ đến là con có táo bón hay không.
Bác sĩ có thể chỉ ra mối nguy hại mà trẻ bị táo bón có thể gặp phải ạ?
Các mối nguy hiểm về sức khỏe mà trẻ táo bón có thể gặp phải đầu tiên phải kể đến suy dinh dưỡng.
Rõ ràng khi mà đối với một trẻ táo bón có nghĩa là trẻ không hấp thu, trẻ ăn vào trẻ sẽ cảm thấy là đầy bụng.
Hoặc là trẻ đi cầu khó khăn thì trẻ sẽ biếng ăn.
Sẽ gây ra cái tình trạng biếng ăn kéo dài và gây ra tình trạng suy dinh dưỡng.
Vấn đề thứ hai đó là từ cái táo bón ban đầu do cơ năng nó sẽ chuyển thành cái táo bón lâu dài và táo bón mãn tính.
Từ đó nó sẽ có những cái bất thường về cái hệ tiêu hóa của đứa trẻ.
Người ta trong y khoa gọi là táo bón thực thể.
Từ một đứa trẻ bình thường, cái ruột bình thường nó sẽ trở thành cái ruột giãn hoặc là cái ruột bị phình.
Thì từ cái táo bón thực thể nó khác với táo bón chức năng thì nó sẽ rất là khó điều trị.
Bác sĩ có thể chỉ ra những nguyên nhân gây ra tình trạng táo bón ở trẻ nhỏ ạ?
Nguyên nhân thực thể là có những bất thường về ruột.
Ví dụ như là phình đại tràng, ví dụ như là ruột dài, ví dụ như là viêm ruột, hoặc là ví dụ như là có những cái dị ứng thực phẩm.
Và ngoài khi mà loại trừ được rồi cái nguyên nhân do thực thể này thì chúng ta sẽ còn những nguyên nhân cơ năng.
Nguyên nhân táo bón chức năng ở đây nó chỉ là đơn thuần do dinh dưỡng.
Chẳng hạn như một đứa trẻ uống không đủ nước.
Lượng sữa thấp hơn nhu cầu.
Cái chế độ ăn của trẻ nghèo nàn, ít rau, ít trái cây và ít chất béo, nó đều là cái nguyên nhân của trẻ táo bón.
Vậy theo bác sĩ thì trong trường hợp nào trẻ bị táo bón cần phải thăm khám về dinh dưỡng ạ?
Chúng ta phải phỏng vấn về những cái chế độ ăn của bạn.
Xem coi bạn đang ăn đúng chưa, đủ nước chưa, ăn đủ rau xanh và trái cây chưa.
Sau khi bạn đã cái phỏng vấn về cái khẩu phần ăn của bạn.
Đã hợp lý rồi thì chúng ta sẽ tìm đến các nguyên nhân khác bằng cách thăm khám.
Chúng ta sẽ khám bụng của đứa trẻ.
Xem coi có chướng bụng hay không, có những khối cứng hay không.
Hay là có cái tình trạng tổn thương ở hậu môn.
Hay là phải thăm khám, đôi khi còn phải thăm khám bên trong.
Để xem bạn có những cái trĩ hay là tổn thương đường ruột gì hay không.
Sau khi thăm khám xong, chúng ta sẽ phải, nếu chưa tìm ra được nguyên nhân.
Thì chúng ta sẽ cần làm thêm những cận lâm sàng.
Ví dụ như là siêu âm bụng, ví dụ như là chụp X quang bụng.
Và đôi khi còn phải làm những cái cận lâm sàng phức tạp hơn như là nội soi hay là chụp phim CT chẳng hạn.
một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm của chúng tôi ngày hôm nay
Hệ thống phòng khám dinh dưỡng Nutrihome hiện là một trong những hệ thống y tế uy tín chuyên tiếp nhận thăm khám.
Chẩn đoán và điều trị các bệnh lý liên quan đến dinh dưỡng ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Thông qua quy trình thăm khám tư vấn toàn diện, Nutrihome sẽ chẩn đoán chính xác tình trạng.
Nguyên nhân khiến trẻ bị táo bón, từ đó đưa ra phương hướng điều trị phù hợp.
Ngoài ra, Nutrium sẽ giúp cha mẹ có thêm kiến thức bổ ích về cách chăm sóc và bổ sung dưỡng chất cho trẻ nhỏ.
Trong đó có việc xây dựng thực đơn, chế độ ăn uống khoa học, cân đối.
Nhằm cải thiện nhanh nhất, hiệu quả nhất tình trạng táo bón ở trẻ.
Thưa quý vị khán giả, các chuyên gia dinh dưỡng cũng cho biết.
Để phòng ngừa táo bón ở trẻ, cha mẹ cần lên kế hoạch cho chế độ dinh dưỡng cân bằng.
Giàu chất xơ, đồng thời khuyến khích trẻ uống đủ nước mỗi ngày.
Việc rèn cho trẻ thói quen vệ sinh, thói quen tích cực vận động, rèn luyện thể chất.
cũng giúp chống tàu bón cho trẻ và hỗ trợ trẻ phát triển toàn diện hơn